Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, hôm nay trong chuyến công tác tại Bình Định, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm.
Trung tâm Khám phá Khoa học, nghe giới thiệu về dự án Thung lũng sáng tạo Quy Nhơn và thăm Trung tâm Quốc tế Khoa học và Giáo dục liên ngành ICISE.
Trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đặt ra đối với Việt Nam cùng nhiều cơ hội và thách thức, Thủ tướng mong muốn trung tâm ICISE phát triển bền vững.
Hiệu quả và có tính lan tỏa cao, góp phần thúc đẩy nghiên cứu khoa học cơ bản của Việt Nam cũng như đào tạo nguồn nhân lực cho đất nước.
Trong thời gian tới, Thủ tướng cũng đề nghị trung tâm IC.
Ise tiếp tục tạo môi trường khoa học tốt để thu hút thêm nhiều nhà khoa học đến nghiên cứu, cộng tác, trao đổi học thuật.
Có kết nối, hợp tác chặt chẽ với các trường đại học, các trung tâm nghiên cứu khoa học cơ bản của Việt Nam và quốc tế.
Tạo điều kiện để thúc đẩy cả khoa học cơ bản và khoa học ứng dụng tại Việt Nam.
Sau 14 năm, Việt Nam tiếp tục vinh dự trở thành nước chủ nhà của kỳ thi Olympic vật lý châu Á lần thứ 19.
Đây là minh chứng sinh động cho sự ghi nhận và tin tưởng của cộng đồng quốc tế.
Đối với sự phát triển của giáo dục Việt Nam.
Đây là kỳ thi dành cho học sinh trung học phổ thông của tất cả các nước ở trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Được tổ chức thường niên từ năm 2000 với mục đích nhằm thúc đẩy học sinh trung học phổ thông học hỏi.
Và trau dồi kiến thức khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán.
Cũng như các chuyên ngành quan trọng cho sự phát triển của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 ở châu Á nói chung.
Và tại mỗi quốc gia nói riêng.
Năm nay các thí sinh đến từ đoàn Việt Nam đã được trang bị đầy đủ kiến thức.
Cũng như bản lĩnh để chinh phục huy chương vàng, mang vinh quang về cho đất nước.
Trong khuôn khổ cuộc thi còn có các hoạt động giao lưu văn hóa, văn nghệ, thể thao và tham quan du lịch.
Với mong muốn đưa hình ảnh đất nước, văn hóa, con người Việt Nam đến với bạn bè quốc tế.
Hưởng ứng Ngày sách châu Âu năm 2018, Đại sứ quán Đan Mạch, Câu lạc bộ đọc sách cùng con.
Và nhà xuất bản Kim Đồng đã phối hợp tổ chức chương trình Thế giới huyền bí của Hans Christian Andersen.
Với nhiều hoạt động tương tác thú vị.
Chương trình là nhịp cầu đưa văn học châu Âu đến gần hơn với thiếu nhi Việt Nam.
Từ lâu, chuyện cổ Andersen đã trở thành một phần tuổi thơ của rất nhiều thế hệ trẻ em Việt Nam.
Bản dịch truyện cổ Andersen được giới thiệu tới độc giả lần này của dịch giả Trần Minh Tâm.
Theo nhà nghiên cứu văn hóa Hữu Ngọc, đây là bản dịch đầy đủ nhất, nêu bật được tinh thần bản gốc Đan Mạch nhất.
Đến với chương trình Thế giới huyền bí của Hans Christian Andersen.
Phụ huynh và các em nhỏ được lắng nghe những chia sẻ của bà Anne Kristen Andersen.
Tham tán văn hóa Đại sứ quán Đan Mạch về nhà văn Andersen mà chính cuộc đời ông cũng là một câu chuyện cổ tích.
Điểm nhấn thú vị của chương trình chính là các hoạt động phong phú đặc sắc như đóng kịch.
Đọc trích đoạn trên nền nhạc cùng các trò chơi tương tác.
Nhằm tái hiện lại một cách sinh động không gian và màu sắc các truyện cổ Andersen dành cho độc giả nhiều lứa tuổi.
Chương trình là cơ hội để thiếu nhi Việt Nam có dịp được tiếp cận nhiều hơn với những tinh hoa của văn học châu Âu.
Tối nay tại Đà Nẵng đã diễn ra lễ ký kết và bàn giao ngôi nhà cho ông Park Hang Seo.
Huấn luyện viên trưởng đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam.
Để tỏ lòng mến mộ và tri ân những đóng góp to lớn của huấn luyện viên Park Hang Seo đối với nền bóng đá Việt Nam và người hâm mộ Đà Nẵng.
Ngay sau trận chung kết, công ty Phúc Hoàng Ngọc đã quyết định tặng cho ông Park Hang Seo một căn nhà liền kề.
Thuộc dự án Green Home của công ty trị giá hơn 2 tỷ đồng.
Phát biểu ý kiến sau khi được trao tượng trưng chìa khóa ngôi nhà mới.
Ông Park Hang seo tỏ lòng biết ơn đối với người hâm mộ bóng đá Đà Nẵng nói riêng, Việt Nam nói chung.
Việc được trao tặng ngôi nhà là niềm vui lớn, là điều kiện để ông cùng gia đình có điều kiện sinh sống tại Đà Nẵng.
Nơi được mệnh danh là thành phố đáng sống của Việt Nam.
Chuyển sang các thông tin thời sự khác, đội đặc nhiệm phòng chống tội phạm và ma túy.
Phối hợp với đội trinh sát đặc nhiệm Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Vừa phát hiện hai đối tượng vận chuyển số lượng lớn ma túy qua biên giới đưa vào Việt Nam tiêu thụ.
Theo đó, qua tuần tra, kiểm soát tại khu vực biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc địa bàn thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hai người đàn ông đi trên xe máy không rõ biển số từ Lào về phía Việt Nam có nhiều nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra và bắt giữ Trần Công Chính.
Tuổi, trú tại xã Sơn Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình. Đối tượng còn lại đã bỏ trốn.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 37 gói ni lông màu xanh, bên trong có chứa 7.400 viên ma túy tổng hợp hiệu WI.
Qua đấu tranh khai thác, Trần Công Chính khai nhận mua số viên ma túy tổng hợp trên từ đối tượng người Lào không rõ lai lịch.
Tại Tha Khẹc, Lào đưa về Việt Nam tiêu thụ. Vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 6 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt PC 67, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị liên tục phát hiện, tạm giữ hai xe ô tô vận chuyển số lượng lớn gỗ không có hóa đơn chứng từ.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 75 001 58 do tài xế Mai Diệp Linh, sinh năm 1991, trú tại thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Điều khiển chở một số lượng lớn gỗ lim với 1,225 mét khối.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 38C 00567 chạy theo hướng Nam Bắc đang vận chuyển một số lượng lớn gỗ chắc không có hóa đơn chứng từ.
Hiện phòng PC 67 Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang phối hợp với các đơn vị chức năng lập biên bản vi phạm và tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Chiều nay, Công an tỉnh Đồng Nai đã lập hồ sơ xử lý vụ việc hàng trăm thanh niên tụ tập đua xe trái phép trên quốc lộ 51.
Đoạn giáp danh giữa hai tỉnh Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu.
Cụ thể, khoảng 2 giờ ngày 6 tháng 5, hàng trăm thanh niên đến từ các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh, Long An.
Đã tụ tập trên tuyến quốc lộ 51 để xem hàng chục quái xế điều khiển xe không biển số, rồ ga inh ỏi, bốc đầu trên đường gây mất an toàn giao thông.
Khiến các phương tiện ô tô lưu thông qua khu vực bị ùn ứ.
Trước đó, nhóm thanh niên này đã tham gia đua xe trên quốc lộ 51, đoạn qua ngã ba Bến Gỗ, thuộc địa phận xã An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Thì bị lực lượng phòng cảnh sát giao thông pc 67.
Công an tỉnh Đồng Nai truy đuổi. Các đối tượng kéo nhau bỏ chạy về khu vực giáp danh với tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dư luận đề nghị các lực lượng chức năng cần thường xuyên tuần tra, kiểm soát và kịp thời xử lý các trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Theo số liệu vừa công bố của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Phước.
Trong năm 2017, địa phương này đã xây dựng và bàn giao 879 căn nhà đại đoàn kết cho các hộ nghèo trên địa bàn.
Từ nguồn kinh phí 72.
Tỷ đồng huy động được từ cuộc vận động nghĩa tình sông bé yêu thương do nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết chủ trì.
Ban vận động Ngày vì người nghèo tỉnh Bình Phước đã ban hành kế hoạch số 68 về hỗ trợ hộ nghèo xây dựng nhà ở năm 2015.
Theo đó, nguồn vốn của chương trình được phân bổ về cho các huyện, thị xã đợt 1 là hơn 44 tỷ đồng, xây dựng 879 căn nhà đại đoàn kết.
Hiện công tác giả soát, phân loại đối tượng được hỗ trợ xây dựng nhà đại đoàn kết đợt 2 đang được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Phước phối hợp với các cấp chính quyền.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các huyện xã tích cực triển khai để bảo đảm việc hỗ trợ đúng đối tượng kịp thời và việc xây dựng sớm được triển khai theo đúng kế hoạch đã đề ra.
Nhằm quán triệt và triển khai thực hiện tốt các nội dung chỉ thị 45 ngày 13 tháng 12 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Cà Mau đã ban hành chỉ thị số 11 về các nhiệm vụ và giải pháp cấp bách tăng cường quản lý, ngăn chặn, chấm dứt tình trạng tàu cá và ngư dân khai thác hải sản bất hợp pháp ở vùng biển nước ngoài.
Theo thông báo của các cơ quan chức năng, từ thời điểm EU áp dụng biện pháp cảnh cáo thẻ vàng đối với sản phẩm khai thác thủy sản xuất khẩu của Việt Nam từ ngày.
23 tháng 10 năm 2017 đến nay, số lượng tàu cá trên địa bàn tỉnh Cà Mau vi phạm vùng biển nước ngoài tăng lên rất nhanh.
Có 18 tàu cá vi phạm, trong đó huyện Trần Văn Thời 16 tàu và huyện U Minh 2 tàu.
Đơn vị là chủ động công tác nắm tình hình cũng như là công tác kiểm soát các hoạt động trên biển.
Để là kịp thời là xử lý các vụ việc xảy ra trên biển. Từ đó mà cái tình hình an ninh trật tự trên biển là trong cái thời gian vừa qua là đã là ổn định.
chỉ thị mười một
Có chế tài xử lý nghiêm các chủ tàu, thuyền trưởng tàu cá vi phạm, định kỳ hàng tháng báo cáo tình hình triển khai.
Và kết quả thực hiện công tác ngăn chặn, xử lý tàu cá trên địa bàn vi phạm vùng biển nước ngoài.
Người đứng đầu cấp ủy, chính quyền, các cấp và các cơ quan chức năng liên quan phải chịu trách nhiệm trước Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh nếu để xảy ra tình trạng tàu cá và ngư dân trên địa bàn quản lý vi phạm vùng biển nước ngoài.

Trước tình hình trên, thực hiện chỉ thị công văn, công điện của Thủ tướng Chính phủ cũng như chỉ thị số 11 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội và các cơ quan ban ngành trong tỉnh.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo, tuyên truyền cho ngư dân hiểu biết về việc không vi phạm vùng biển nước ngoài.
Đồng thời đồng hành với cả nước thực hiện tốt các khuyến nghị của EU nhằm sớm gỡ bỏ cảnh báo thẻ vàng đối với xuất khẩu hải sản của Việt Nam.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Mỹ tái lập hạm đội 2 ở Bắc Đại Tây Dương.
Iran phản đối yêu cầu của Mỹ về thỏa thuận hạt nhân.
Triều Tiên vừa kêu gọi Mỹ ngừng theo đuổi chính sách gây áp lực và đe dọa quân sự chống lại nước này.
Đồng thời cho rằng những hành động như vậy không giúp giải quyết các chương trình hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Phát biểu với hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA, một người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Triều Tiên nhấn mạnh.
Các hành động của Mỹ sẽ không giúp giải quyết vấn đề nếu vẫn tiếp tục gây sức ép cũng như đe dọa quân sự chống lại Bình Nhưỡng.
Người phát ngôn này khẳng định Mỹ hiện nay đang đánh lạc hướng dư luận khi cho rằng.
Triều Tiên và Hàn Quốc đạt được sự nhất trí phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Tại cuộc gặp thượng đỉnh liên triều là kết quả của cái gọi là trừng phạt và áp lực.
Theo đại diện Bộ Ngoại giao Triều Tiên.
Mỹ cũng đang làm trầm trọng thêm vấn đề khi triển khai nhiều thiết bị quân sự đến đây.
Trong một diễn biến liên quan, khoảng 300 cảnh sát đã được triển khai tại một công viên công cộng.
Tại thành phố Paju, gần biên giới liên triều, nơi khoảng 20 nhà hoạt động xã hội.
Trong đó có cả những người Triều Tiên đào tẩu tụ họp để giải truyền đơn bằng bóng bay.
Ngoài ra, cảnh sát cũng chặn một xe tải mang theo 5.000 truyền đơn.
Nhiều bóng bay và bình khí bơm bóng ngăn các nhà hoạt động bốc rỡ những thứ này.
Hải quân Mỹ vừa tuyên bố tái lập và triển khai hạm đội 2 đến Bắc Đại Tây Dương.
Động thái này diễn ra gần 7 năm sau khi hạm đội 2 bị giải thể.
Tư lệnh các chiến dịch hàng hải Mỹ Đô đốc John Richardson tuyên bố.
Chiến lược quốc phòng nói rõ Mỹ đang quay lại thời kỳ cạnh tranh sức mạnh khốc liệt.
Trong môi trường an ninh liên tục gia tăng thách thức và phức tạp.
Đó là lý do Hải quân Mỹ tái thành lập hạm đội 2 để đương đầu với những thay đổi.
Đặc biệt là tại khu vực Bắc Đại Tây Dương.
Hạm đội 2 được thành lập vào năm 1950 và bị giải thể vào tháng 9 năm 2000.
Một phần để tiết kiệm ngân sách và một phần do có sự thay đổi trong chiến lược quốc phòng của Mỹ.
Hạm đội 2 từng hoạt động ở khu vực Bắc Đại Tây Dương và hỗ trợ Hải quân Mỹ tại khu vực Địa Trung Hải.
Hải quân Mỹ cho biết, Bộ Chỉ huy hạm đội 2 sẽ chính thức hoạt động trở lại vào ngày 1 tháng 7.
Bước đầu sẽ có 15 quan chức, sau đó sẽ tăng dần lên hơn 250 người.
Việc tái lập hạm đội 2 sẽ giúp Mỹ tăng cường sức mạnh hải quân trong khu vực.
Và tạo khả năng chống lại các mối đe dọa.
Iran vừa tuyên bố sẽ quyết tâm bác bỏ những yêu cầu của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Về việc thay đổi thỏa thuận hạt nhân giữa Tehran và nhóm P5+1.
Bao gồm Nga, Mỹ, Trung Quốc, Pháp, Anh và Đức.
Phát biểu trên truyền hình quốc gia Iran trong thông điệp gửi tới Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Thư ký Hội đồng An ninh Quốc gia tối cao Iran, ông Ali Shamkhani nêu rõ.
Thỏa thuận hạt nhân mà Iran và nhóm P5+1 ký hồi năm 2015 là một thỏa thuận quốc tế.
Và Tehran chắc chắn có đủ khả năng đánh bại hành động đe dọa của Tổng thống Mỹ trong vấn đề này.
Theo quan chức Iran, dù Tổng thống Donald Trump tuyên bố ông không chấp nhận những thỏa thuận dưới.
Thời tổng thống tiền nhiệm và nó cần được thay đổi, nhưng không thể đảm bảo rằng nếu đạt được những.
Thay đổi như ông Trump mong muốn thì Tổng thống Mỹ tiếp theo sẽ không phủ nhận thay đổi này.
Trước đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump từng tuyên bố nếu các đồng minh châu Âu không sửa đổi những.
Thiếu sót trong thỏa thuận hạt nhân Iran thì đến ngày 12 tháng 5 này, ông sẽ từ chối nới lỏng trừng.
Và Tehran. Hôm nay, hàng triệu cử tri Liban đã bắt đầu đi bỏ phiếu trong cuộc tổng tuyển cử đầu.
Tiên sau 9 năm, với hy vọng cuộc bầu cử này sẽ mở ra một chương mới cho quốc gia Trung Đông này.
Trong bối cảnh Liban đang phải đối mặt với nhiều khó khăn về kinh tế.
Ngay từ sáng sớm, nhiều cử tri Liban đã xếp hàng trước các điểm bỏ phiếu.
Chờ đợi cuộc bầu cử đầu tiên của Liban sau 9 năm trì hoãn. Dự kiến hơn 3,6 triệu cử tri đủ.
Tiêu chuẩn sẽ bỏ phiếu để chọn lựa 128 nghị sĩ quốc hội từ 583 ứng cử viên. An ninh đã được.
Thắt chặt tại các điểm bỏ phiếu. Tham gia giám sát cuộc bầu cử lần này có khoảng 130 quan sát viên.
Quốc tế đến từ châu Âu. Hiện nhiều cử tri Liban hy vọng cuộc bầu cử quốc hội lần này sẽ giúp mang.
Lại sự ổn định kinh tế cho đất nước. Tháng trước, Liban đã được cộng đồng quốc tế cam kết.
Hỗ trợ vay ưu đãi 11 tỷ đô la Mỹ cho một dự án đầu tư với điều kiện chính phủ Liban cần cải tổ.
Chính sách, đặc biệt trong lĩnh vực tài chính. Theo kế hoạch, các điểm bỏ phiếu sẽ đóng cửa.
Vào tối cùng ngày và kết quả sơ bộ sẽ có trong đêm mùng 6 tháng 5, rạng sáng mai mùng 7 tháng 5 theo giờ địa phương.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình.
Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.